Thủ đô Hà Nội và các tỉnh thành Bắc Bộ ngày hôm qua trời có hửng nắng, nhiệt độ ấm hơn.
Và không biết là tình hình thời tiết ngày hôm nay có sự thay đổi nào không chị Thu Hương?
Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay thì phần lớn các tỉnh thành miền Bắc vẫn duy trì tiết trời nắng ấm về trưa và chiều.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 24 đến 27 độ.
Còn khu vực Nam Bộ đang trong những ngày cao điểm mùa khô, toàn miền ít mây, nắng gắt.
Nhiệt độ khu vực đồng bằng sông Cửu Long phổ biến là từ 32 đến 34 độ.
Miền Đông Nam Bộ nhiều điểm nắng nóng đến 35 36 độ.
Vâng, cảm ơn chị Thu Hương với những thông tin vừa rồi.
Và nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.